Và hacker có thể thông qua cái việc là những cái camera đấy có cái mật khẩu yếu.
Hoặc những camera đấy có lỗi từ nhà sản xuất.
Chúng tôi hay gọi là các cái lỗ hổng.
Và hacker có thể từ xa dùng những cái công cụ phần mềm.
Để xâm nhập vào trong hệ thống camera đó.
Và xem những cái nội dung riêng tư và nhạy cảm của chúng ta.
Vậy thưa ông, những cái hành vi này theo luật pháp luật của Việt Nam.
Thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Các hành vi truy cập trái phép vào hệ thống camera của cá nhân hay tổ chức.
Thì theo hiện nay thì sẽ vi phạm luật an toàn thông tin mạng và luật an ninh mạng.
Và có thể chịu các cái trách nhiệm về xử lý hình sự.
Và những người phát tán những cái thông tin đó.
Nhất là những thông tin nhạy cảm.
Thì cũng sẽ bị xử lý ở những mức độ.
Theo quy định hiện nay thì sẽ bị xử lý ở những cái mức độ cao hơn.
Và chúng ta cũng nên nhớ rằng.
Là bất kỳ hành vi nào khi chúng ta thực hiện trên internet.
Thì đều để lại những cái dấu vết.
Và nếu mà chúng ta thực hiện những hành vi sai trái đó.
Thì khả năng là chúng ta.

Nếu những người mà thực hiện những hành vi xấu đó.
Thì sẽ bị chịu những cái trách nhiệm.
Về mặt pháp lý với những hành vi của mình.
Trên thị trường hiện nay thì bày bán rất là nhiều những cái loại camera an ninh.
Và cũng có nhiều loại là không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Vậy ông có thể chia sẻ về cái tính an toàn của những loại camera này không ạ?
Để giảm giá thành thì chắc chắn những cái nhà sản xuất.
Mà những cái loại giá rẻ và trôi nổi.
Sẽ không chú ý đến những cái vấn đề về an toàn bảo mật cho những thiết bị của mình.
Thì đối với những cái thiết bị mà không có nguồn gốc rõ ràng.
Thì nguy cơ rủi ro về an ninh bảo mật.
Nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với những cái thiết bị.
Mà được phân phối và cung cấp bởi những cái đơn vị chính hãng tại Việt Nam.
Ông có những khuyến cáo nào dành cho những người dùng camera an ninh?
Để hạn chế những rủi ro có thể xảy ra.
Ngay sau khi mà chúng ta lắp đặt lên.
Thì mọi người nên đổi ngay cái mật khẩu.
Truy cập vào cái hệ thống camera của chúng ta.
Và như hiện nay thì là có những ứng dụng.
Gọi là chia sẻ cái mật khẩu wifi này.
Trên các cái kho ứng dụng.
Và mọi người hình dung một cái.
Nguy cơ như thế này.
Nếu mà chúng ta chia sẻ cái wifi đấy cho một người hàng xóm.
Thì bất kỳ một người nào đó.
Ở ngoài đường cũng có thể kết nối vào.
Cái hệ thống mạng của chúng ta ở trong nhà được.
Lưu ý tuyệt đối mọi người là chúng ta không nên.
Cài tùy tiện những cái ứng dụng.
Ở trên mạng.
Những cái ứng dụng, nhất là những ứng dụng mà không phải từ những kho ứng dụng chính thống.
bởi vì những cái ứng dụng này
Thì có thể là chứa những cái phần mềm.
Để theo dõi đánh cắp cái mật khẩu.
Truy cập vào hệ thống camera của chúng ta.
Mọi người nên thường trực cài đặt những cái phần mềm an ninh.
Trên các cái thiết bị di động như là.
Điện thoại hay là máy tính của chúng ta.
Để đảm bảo thường trực bảo vệ chúng ta.
Trước những nguy cơ tấn công từ internet.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.